Tổ chức Humane Society International vừa cho biết các chợ buôn bán động vật hoang dã trên toàn thế giới là những nơi tiềm ẩn cho đại dịch toàn cầu tiếp theo.
Chính phủ các nước trên toàn thế giới cũng được khuyến cáo cần chú ý đến điểm ngoặt của virus corona và cấm buôn bán động vật hoang dã để giảm nguy cơ xảy ra đại dịch trong tương lai.
Nhiều dịch bệnh truyền nhiễm đã gắn liền với việc buôn bán động vật hoang dã, trong đó có dịch SARS năm 2003 được cho là đã truyền sang người do cầy hương được bán để lấy thịt.
Is not only harming human health, but it's also causing species to decline in the wild. Đối với nguồn gốc chính xác của chủng virus corona mới hiện tại vẫn chưa được làm rõ, nhưng nó có khả năng bắt nguồn từ một khu chợ tại Vũ Hán, Trung Quốc, nơi bán và giết mổ động vật hoang dã sống tại chỗ. The wildlife trade is extremely cruel to the individual animals involved.
Theo Tổ chức Quốc tế Đối xử Nhân đạo với Động vật, ước tính 75% các bệnh truyền nhiễm mới nổi là bệnh bị lây truyền từ động vật.
Tổ chức này cũng đã cảnh báo rằng các lệnh cấm buôn bán động vật hoang dã phải toàn diện và áp dụng cho việc bán và tiêu thụ tất cả các loài động vật có vú và các loài chim hoang dã, giúp cho vật chủ trung gian tiềm ẩn cho dịch bệnh tiếp theo không còn nữa.